Cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt và khởi tố 6 đối tượng, trong đó có 3 đối tượng là người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Đồng thời, tiến hành điều tra làm rõ những dấu hiệu của đường dây tội phạm này có hành vi chuyển lậu số tiền lớn ra nước ngoài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang cho biết vừa khởi tố thêm 8 đối tượng có liên quan tới vụ án giết người.
Và cố ý gây thương tích xảy ra tại hai khu vực là phường Hiệp Thành, thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang vào tháng 5 năm 2000.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã bắt tạm giam một đối tượng trong vụ án này là Bùi Thanh Hoài.
Tuổi, trú tại khu vực 2 phường Hiệp Thành, thành phố Ngã Bảy về hành vi giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã khởi tố 5 đối tượng là người nhà của Bùi Thanh Hoài về hành vi giết người.
Nhưng chỉ bắt tạm giam cha và anh ruột của Hoài, đó là Bùi Văn Thanh sinh năm 1965.
Bùi Văn Đắc sinh năm 1984, cùng trú tại khu vực 2 phường Hiệp Thành, thành phố Ngã Bảy.
Những người còn lại bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Theo kết quả điều tra, do có mâu thuẫn từ trước nên vào tối ngày 22 tháng 5 năm.
Lâm Văn Nghĩa đã rủ Nhi, Tuấn và Luân cầm theo hung khí đến nhà Hoài.
Đến nơi thấy Hoài và đám bạn đang cầm hung khí trên tay, Nghĩa đã lái xe chở Nhi và Tuấn bỏ chạy.
Lúc đó nhóm của Hoài trong đó có ông Thanh và Đắc đã cầm hung khí lao về phía Luân.
Hoài là người lao lên chém Luân tử vong.
Sau khi gây án, Bùi Thanh Hoài đã vứt dao xuống sông trước cửa nhà và ra đầu thú vào sáng ngày hôm sau.
Sau khi gây mâu thuẫn trên mạng, hàng chục học sinh của nhiều trường trung học phổ thông.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã hẹn nhau để hỗn chiến.
Vụ việc đang được công an thành phố Buôn Ma Thuột triệu tập làm việc để xử lý.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 21 h 30 phút ngày bốn tháng 3.
Khi một nhóm trên 10 em học sinh cấp 3 đang ngồi uống nước tại một quán trà chanh trên đường Hồ Tùng Mậu.
Phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Thì bất ngờ bị một nhóm học sinh khác đi trên nhiều xe máy dừng lại trước quán rồi lao vào dùng bàn ghế đánh.
Bị tấn công, nhóm ngồi tại quán cũng đã chống cự lại.
Sau khi có người hô hoán gọi công an thì nhóm đi xe máy nhanh chóng lên xe bỏ chạy.
Ngay trong đêm, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã vào cuộc xác minh.
Đưa nhiều người tham gia vào vụ hỗn chiến về làm việc.
Tất cả những em học sinh này đều đang là học sinh cấp 3 của nhiều trường trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Bước đầu, nhóm học sinh này khai nhận do có mâu thuẫn trên mạng xã hội Facebook nên đã hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Hiện còn một số em học sinh trực tiếp tham gia vụ hỗn chiến đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột đang tiếp tục xác minh, truy tìm để đưa ra xét xử.
Không chỉ ở Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk mà thời gian qua trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng nổi lên tình trạng các.
Đối tượng trong độ tuổi thanh thiếu niên cũng thường xuyên tụ tập đem theo hung khí để hẹn nhau giải quyết mâu thuẫn từ mạng xã hội.
Tình trạng này đã gây mất an ninh trật tự, gây hoang mang trong dư luận quần chúng nhân dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Đây là ổ nhóm mâu thuẫn với một nhóm đối tượng thứ hai trên mạng xã hội.
Hai nhóm này đã hẹn nhau tới một địa điểm để giải quyết thanh toán nhau.
Bọn chúng đều đem theo các loại hung khí nguy hiểm như dao phóng lợn, kiếm.
Hậu quả là một nạn nhân đã tử vong tại chỗ.
Cầm đầu hai ổ nhóm này là Hoàng Thế Anh và Ngô Thành Luân, cùng chú tại Hà Nội. Em đang đi lượn ở lóc hầm Kim Liên đi về hướng Giải phóng Phương Mai thì bị một đoàn cho rằng nhóm Phúc Xá cầm giáo phi vào chém em nhưng mà không gây thương tích nên em.
Chạy được về xong em gọi anh em lên tìm chúng nó ạ. Em gọi qua mạng xã hội Facebook, em gọi bảo tất cả về bãi tụ xong đi ạ. Hầu hết các đối tượng này đều có tuổi đời rất trẻ, sử dụng mạng xã hội để chửi bới, đe dọa và hẹn nhau gặp mặt để giải quyết mâu thuẫn.
Chúng đều trang bị và sử dụng các loại hung khí nguy hiểm mỗi khi ra đường.
Nhận định tính chất nguy hiểm của loại tội phạm này, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã quyết liệt vào cuộc tiến hành điều tra truy xét.
Trong thời gian qua thì Công an quận Hoàn Kiếm cũng như các đơn vị khác của công an thành phố.
Cả phòng cảnh sát hình sự cũng đã xử lý rất là nhiều.
Nhóm đối tượng trong lứa tuổi vị thành niên có các hành vi về tụ tập đua xe gây rối trật tự công cộng rồi là mặc.
Mang theo dao kiếm hung khí ban đêm, có các hành vi chạy xe tụ tập ban đêm, gây rối trật tự ban đêm.
Bên cạnh đó là cũng do ảnh hưởng tác động của mạng xã hội nên là các cái cháu thanh thiếu niên này trên cơ sở là các cái trang mạng xã hội.
Có sự liên kết quan hệ với nhau qua các mạng xã hội.
Và khi xảy ra một tình huống mâu thuẫn là các cháu không nhận thức được hậu quả của việc mình có thể gây ra.
Nên là kêu gọi tụ tập nhau và mang hung khí đi để gây án.
Trên thực tế, trong công tác phòng ngừa ngăn chặn loại tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an.
Rất cần vai trò của các bậc phụ huynh, gia đình, nhà trường trong giáo dục và quản lý con em mình.
Đối với gia đình thì gì thì các cháu đi thì gia đình cũng sẽ biết, về thì cũng sẽ biết, mà đi thì khuya mà về thì muộn.
Đương nhiên là cái trách nhiệm của gia đình trong cái việc mà khi phát hiện con em mình đi khuya.
Về muộn như thế thì cũng phải có các biện pháp quản lý răn đe để làm sao các cháu.
Khi phát hiện các cháu có hiện tượng thế là mình phải có biện pháp ngăn chặn từ sớm.
Không cho các cháu ra khỏi nhà vào những việc đêm hôm sớm tối thế.
Tiềm ẩn rất nhiều rủi ro, tiềm ẩn chính cho bản thân tự các cháu, với hai là rất dễ gây đến cái hậu quả cho các cái người khác.
Mặt khác, để ngăn chặn các đối tượng gây dối trật tự công cộng trong thời gian tới.
Công an quận Hoàn Kiếm tiếp tục phân công nhiều tổ công tác hóa trang.
Kết hợp với các tổ cảnh sát công khai tuần tra trên tuyến.
Sử dụng biện pháp nghiệp vụ và phương tiện kỹ thuật để ngăn chặn, xử lý nghiêm các đối tượng có hành vi vi phạm pháp luật.
Cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường Hồ Chí Minh.
Khiến hai người tử vong, một người bị thương nặng vào tối ngày hôm qua 11 tháng 3.
Theo thông tin ban đầu, vụ tai nạn giao thông nói trên xảy ra vào khoảng
Giờ tối ngày hôm qua tại km 1688+800 đường Hồ Chí Minh, đoạn qua huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Vào thời điểm trên, anh Nguyễn Văn Hùng trú tại xã Yada, huyện Eka, tỉnh Đắk Lắk.
Điều khiển xe tải chở gà lưu thông theo hướng Đắk Lắc đi Gia Lai.
Trên cabin lúc này có thêm hai người là ông Nông Văn Cường, chú tại xã Yada.
Và anh Long Văn Sơn chú tại xã Cư Huê, huyện Iak.
Khi đến đoạn đường trên, xe tải bất ngờ bị mất lái, lật bên lề đường.
Khiến cho phần cabin xe tải bị bẹt rúm.
Ngay sau đó, người dân sống xung quanh đã dùng xà beng cậy cabin đưa các nạn nhân đi bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên do bị thương quá nặng nên anh Hùng và phụ xe là ông Cường đã tử vong.
Riêng anh Sơn sau đó được đưa đến Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên cấp cứu trong tình trạng rất nguy kịch.
Hiện toàn bộ nguyên nhân của vụ tai nạn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại xã Liễu Đô, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an.
Huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái là đối tượng Giàng Thị Rủ, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại xã Khao Mang, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Và đối tượng Sùng A Tồng sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại xã Pá Hu, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái.
Bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Yên Bái ra quyết định truy nã.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
069 234 5860 hoặc 069 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.